Đối tượng Phan Thanh Tuấn sinh năm 1991 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang tạm giữ.
Để tiếp tục điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, sau thời gian theo dõi, đến khoảng 12 h ngày hai tháng mười một.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà trong khu công nghiệp Bình Hòa.
Do Tuấn thuê thì phát hiện thu giữ 4 bọc ma túy đá cùng nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, trong nhà ngoài Tuấn còn có ba đối tượng khác đến để sử dụng ma túy.
Tiến hành kiểm tra một căn nhà gần đó mà Tuấn thuê, lực lượng công an tiếp tục phát hiện.
Trong nhà có 41 âm ly và thùng bát các loại không rõ nguồn gốc.
Lực lượng công an tiến hành lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra.